Trở thành nhà vô địch. Trước tình thế này, không ít ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ suy nghĩ. Tiếc cho Việt Nam vì đội tuyển Thái Lan đã phá bẫy việt vị rất tốt. Các em đá như vậy là quá tuyệt rồi, không có gì đáng chê trách cả. Cố gắng ôm cúp trên sân khách, nó mới gọi là đẳng cấp. Việt Nam mắc sai lầm từ hàng hậu vệ để hai bàn thua chóng vánh, dẫn đến suy sụp tinh thần. Nói chung cần thay những cầu thủ hay mắc sai lầm nếu trận sau còn muốn có cơ hội. Thắng thua là chuyện bình thường trong mọi cuộc chơi, nhưng Việt Nam đang hòa 2-2.
Phân tích trận đấu không phải chúng ta mà là trách nhiệm của ban huấn luyện và các cầu thủ.
Chúng ta hãy động viên và cổ vũ tinh thần cho toàn đội chiến thắng trong trận lượt về trên đất Thái.
Tôi chúc tuyển Việt Nam đoạt cúp để làm quà Tết cho người hâm mộ.
Thủ cố lên, chiến một trận cuối cùng như những người chiến binh nhé các em. Ai cũng biết Thái đá rất hay trên sân nhà.
Nhưng anh và mọi người tin cái duyên chiến thắng của chúng ta trên đất người Thái từ Kings Cup M150.
Cố lên các chàng trai, mạnh mẽ lên, chiến thắng.
Hãy để huấn luyện viên Park cùng các cầu thủ bình tâm hành quân đến Thái Lan.
Tôi tin huấn luyện viên Park sẽ thay đổi và các cầu thủ thi đấu nhiệt huyết hết mức có thể cho trận đấu cuối cùng của ngài Park với đội tuyển Việt Nam.
Tiến lên Việt Nam, vinh quang thuộc về chúng ta.
Đội tuyển Việt Nam sẽ thi đấu trận chung kết lượt về.
Vào ngày 16 tháng 1 tới đây, hãy cổ động tinh thần các chiến binh sao vàng sẽ giành chức vô địch và cùng chia sẻ suy nghĩ của mình trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.